Xin chào chị Minh Hương và chị Bích Liên, xin kính chào quý vị khán giả.
Mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay sẽ là thông tin về thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, nhiều địa phương phía Bắc đã ghi nhận những thiệt hại về nhà cửa, hoa màu.
Nhiều tuyến giao thông đã bị sạt lở ách tắc.
Quảng Ninh là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Đặc biệt tại huyện Tiên Yên, đến chiều 26 tháng 8 vẫn còn hàng trăm hộ dân ở đây bị cô lập.
Lực lượng chức năng đã hỗ trợ di rời toàn bộ 600 hộ bị ngập đến nơi khô ráo an toàn.
Toàn huyện có trên 400 hectare lúa, cây lâm nghiệp và một số diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập úng.
Địa phương đang khắc phục hai điểm sạt lở và nối lại giao thông một số tuyến đường bị chia cắt.
Đội giao thông số 2 đã phân tổ công tác và thực hiện các nhiệm vụ phân làn, hướng dẫn giao thông, không để các phương tiện di chuyển vào khu vực úng.
hướng dẫn giao thông không để giao thông viện di chuyển vào khu vực ú
Bão số.
Ba cũng đã gây mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to tại tỉnh Phú Thọ.
Lượng mưa có điểm lên tới hơn 150 mm.
Tại một số huyện vùng núi như Tân Sơn, Thanh Sơn, nước từ thượng nguồn đổ về gây lũ ống, lũ quét.
Các tràn nước chảy xiết, có nơi ngập trên 1 mét.
Sạt trượt bờ ngòi, sạt lở đất và đường bê tông dân sinh tại một số địa phương.
Nhiều vị trí mặt đường hư hỏng.
Còn tại Sơn La, mưa do hoàn lưu bão kết hợp với lũ từ đầu nguồn dồn về.
Đã cuốn toàn bộ cống thoát nước bản Hốc, xã Nậm Păm.
Tuyến đường Nậm Păm đi Ngọc Chiến, Mường La bị chia cắt hai đầu.
Chính quyền địa phương đã cử người ứng trực tại khu vực này.
Đồng thời cắm biển, căng dây, cấm người dân đi qua khu vực này.
Tuy mưa đã ngớt nhưng lượng nước trên các sông suối nhỏ đang đổ về, chảy xiết.
Nguy cơ sạt lở là rất lớn. Để chủ động ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong thời gian tới và khắc phục hậu quả thiên tai do hoàn lưu bão số 3 gây ra, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng.
nhiều vị trí mặt đường hư hỏng
Các tỉnh, thành phố cần kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Khơi thông dòng chảy, xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ đầu giờ.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, đảm bảo vệ sản xuất, đảm bảo hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra. Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Thông tin về vụ án tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Bộ Công an vừa kết luận điều tra chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố 34 bị can về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu và nhận hối lộ.
Theo kết luận điều tra, công ty nhà Thủ Đức không thực hiện việc kinh doanh hàng hóa linh kiện điện tử.
Lĩnh vực kinh doanh chính là nhà ở, bất động sản.
Nhưng vì hám lợi, bất chấp quy định pháp luật đã ký hợp thức hóa hợp đồng mua bán, xuất khẩu linh kiện điện tử.
Nhận tiền theo chỉ định, lập hồ sơ đề nghị hoàn thuế trái quy định.
Giúp Trịnh Tiến Dũng, đối tượng chính chủ cầm đầu phạm tội trong vụ án, hiện đã bỏ trốn, đang truy nã quốc tế.
Chiếm đoạt tiền của nhà nước trên 365 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bị can Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, cựu tổng giám đốc công ty nhà Thủ Đức khai nhận.
Được thuộc cấp báo cáo chủ trương kinh doanh linh kiện điện tử và đã đồng ý.
Quá trình thực hiện, Hoàng và cấp phó có hàng trăm hợp đồng mua bán, xuất khẩu hàng hóa.
Không đàm phán với đối tác trong và ngoài nước.
Tuy nhiên vẫn sử dụng các hồ sơ này.
Cam kết việc công ty nhà Thủ Đức kinh doanh thật mặt hàng này.
Để đề nghị Cục Thuế tp Hcm hoàn thuế giá trị gia tăng.
Nguyễn Xuân Đạt và Nguyễn Thị Hoa cùng chú tại thành phố Đà Lạt.
Là cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Lâm Đồng CDC Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Hoa và Đạt đã thông đồng.
Để ngoài hệ thống sổ sách kế toán 288 bộ sinh phẩm xét nghiệm.
Sau đó, hai đối tượng đã bán lại toàn bộ số sinh phẩm này cho công ty Việt Á.
Chiếm đoạt số tiền hơn 108 triệu đồng.
Cùng ngày, cơ quan chức năng đã khám xét nhà riêng của hai bị can.
Qua đó phát hiện thu giữ nhiều tài.
Liệu sổ sách giấy tờ có liên quan.
Tự xưng là cảnh sát hình sự tấn công bắt giữ người trái pháp luật.
Võ Văn San cùng ba đối tượng khác vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn với nhóm của Trần Văn Nghĩa nên San cùng ba đối tượng trên.
Đã điều khiển xe máy cầm theo hai con dao và một thẻ chứng minh công an nhân dân giả.
Đi tìm để trả thù.
Khi đến gần quảng trường thành phố Quy Nhơn.
Thấy một nhóm thanh niên đang ngồi chơi tại đây.
Tưởng là nhóm của Nghĩa nên San lao đến tự xưng là cảnh sát hình sự và tấn công.
Sau đó bắt ba thanh niên trên đưa đến khu vực phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn.
Và tiếp tục đánh đập.
Với tội cố ý làm hư hỏng tài sản và hủy hoại tài sản.
Hồ Minh Xanh trú tại thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó sáng ngày 2 tháng 7 năm 2000.
Sau khi sử dụng ma túy.
Thấy xe ô tô cứu thương do tài xế Đặng Phước Trơn điều khiển.
Đang lưu thông trên đường.
Xanh vô cớ nhặt một viên gạch ném vỡ kính chắn gió xe ô tô cứu thương.
Rồi bỏ đi.
Đến tối cùng ngày, Xanh tiếp tục vào nhà của một người dân cùng xóm.
Lấy xe mô tô điều khiển đi mua thức uống.
Trên đường quay về do không khởi động được xe.
Xanh đã đập vỡ mặt nạ xe.
Châm lửa đốt rồi bỏ trốn.
Đến sáng ngày 3 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan công an cho mời Xanh lên trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hồ Minh Xanh khai nhận.
Do ảo giác khi sử dụng ma túy.
Nên đã thực hiện những hành vi trên.
Thưa quý vị, tình trạng các nhóm thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí nguy hiểm.
Tụ tập để giải quyết mâu thuẫn.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Có diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều người thì bị thương nặng phải đi cấp cứu.
Hoặc thậm chí là tử vong.
Do những loại hung khí này gây ra.
Để ngăn chặn kịp thời tình trạng này.
Công an thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa.
Đã xây dựng kế hoạch tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp các băng nhóm sử dụng hung khí.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hình ảnh vụ hỗn chiến.
Xảy ra vào ngày 6 tháng 8.
Tại khu vực đường dân sinh.
Thuộc thôn Xuân Ngọc, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Hai nhóm thanh thiếu niên.
Ở huyện Diên Khánh và thành phố Nha Trang.
Mang theo quả nổ tự chế, bom xăng, giáo, mác, mã tấu.
Và nhiều hung khí nguy hiểm khác.
Lao vào hỗn chiến.
Gây náo loạn cả đường phố.
Làm người dân hoang mang lo ngại.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3.
Cũng đã xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh thiếu niên.
Trên đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Nha Trang.
Do mâu thuẫn trong lúc tắm biển.
Hai nhóm này đã mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Như dựa, kiếm, mác.
Hẹn gặp nhau để giải quyết.
Hậu quả của vụ hỗn chiến đã khiến 4 người bị thương.
Phải đưa đi cấp cứu.
Trong thời gian vừa qua thì phải nói rằng là.
Cái tình hình tội phạm.
Các đối tượng mà mâu thuẫn.
Hoặc trên mạng là hẹn nhau.
Để gây rối trật tự công cộng.
Tổ chức các cái cuộc mà đâm chém lẫn nhau.
Trên địa bàn huyện Nho Quan.
Chủ yếu tập trung vào cái lứa tuổi.
Từ 16, 17, 18, 20 trở lại.
Tuy nhiên hậu quả lớn thì chưa xảy ra.
Nhưng nó gây ảnh hưởng rất lớn.
An ninh trật tự.
Làm cho bà con nhân dân và khách du lịch rất hoang mang.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ hỗn chiến này.
Xuất phát từ các mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội.
Hoặc bột phát tức thời.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Các đối tượng thường hẹn nhau tại các tuyến.
Vắng người qua lại thời điểm vào ban đêm.
Dù còn trẻ tuổi.
Nhưng hành vi của các đối tượng này lại rất nguy hiểm.
Có biểu hiện coi thường pháp luật.
Trước tình hình trên.
Công an thành phố Nha Trang đã tăng cường công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Tập trung vào số đối tượng tụ tập băng nhóm.
Hoạt động phạm tội.
Không để tình trạng các băng nhóm thanh thiếu niên.
Hoạt động lộng hành gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Nha Trang cũng đã.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Để kết luận điều tra các vụ án.
Để chuyển viện kiểm sát để xử lý các nhóm tội phạm.
Có liên quan đến các tội phạm.
Gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Bên cạnh cái công tác mà điều tra xử lý.
Công an thành phố Nha Trang cũng đã bàn.
Trao đổi với viện kiểm sát của tòa án.
Đưa những vụ án này ra xét xử án điểm.
Để răn đe các đối tượng thanh thiếu niên.
Có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tất cả những nhóm thanh thiếu niên.
Tham gia trong các vụ hỗn chiến.
Đều đã bị lực lượng công an đưa về làm việc.
Từ đó xác định vai trò, mức độ vi phạm.
Của từng đối tượng để có căn cứ xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, để có thể hạn chế tình trạng.
Thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Bên cạnh các biện pháp của lực lượng công an.
Thì rất cần sự chung tay của các cấp.
Các ngành, đoàn thể.
Đặc biệt là vai trò của các gia đình.
Trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Khi đang ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Làm sao định hướng cho các em có một lối sống lành mạnh.
Đúng đắn, không tham gia vào các hành vi.
Vi phạm pháp luật.